Thực hiện chương trình hợp tác giữa tỉnh Lào Cai của Việt Nam và Châu Hồng Hà, tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã hội đàm trực tuyến với chính quyền Châu Hồng Hà.
Để trao đổi thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 và thúc đẩy hoạt động xuất nhập khẩu qua cửa khẩu.
Để tăng cường hơn nữa giao lưu thương mại giữa hai bên, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đề nghị chính quyền Châu Hồng Hà.
Tăng cường gặp gỡ, trao đổi công tác giữa các cơ quan quản lý hai bên, tăng cường năng lực thông quan.
Kéo dài thời gian thông quan từ 7 giờ đến 22 giờ theo giờ Hà Nội và 8 giờ đến 23 giờ theo giờ Bắc Kinh.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc tiêu thụ các mặt hàng nông sản.